Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã tổ chức hội chợ giới thiệu sản phẩm OCOP để phục vụ thị trường Tết Kỷ Hợi tại thành phố và các khu công nghiệp của huyện Bình Chánh và quận Bình Tân.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Tỉnh Bến Tre hiện có 265 sản phẩm thuộc chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Nhưng trong dịp Tết năm nay, tỉnh chọn 120 sản phẩm tiêu biểu đem đến giới thiệu cho người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có nhiều đặc sản tiêu biểu đã được xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới như mứt dừa, dầu dừa, bưởi da xanh, cây kiểng, các loại hải sản, vân vân. Các cái doanh nghiệp, các hợp tác xã và người dân và kể cả tỉnh Bến Tre đã chuẩn bị các sản phẩm hàng hóa cung cấp cho các cái siêu thị, cho các cái trung tâm thương mại tại Thành phố Hồ Chí Minh và kể cả là Hà Nội, kể cả là những cái trung tâm lớn trong cả nước và các tỉnh, và kể cả là chúng tôi tập trung cho cái xuất khẩu sang Trung Quốc, sang các nước Đông Nam Á, cũng kể là Nhật và Mỹ.
Trong cái quá trình tiêu dùng, trong quá trình ăn uống, người ta rất là cần những sản phẩm sạch, những sản phẩm có dinh dưỡng và có giá trị cao.
Thì đây là cái điều kiện để chúng ta tái cơ cấu lại sản xuất. Chúng ta định hình các sản phẩm hàng hóa chất lượng.
Cho nên chính vì vậy chúng ta tổ chức lại sản xuất là chỉ đạo sẽ sản xuất hữu cơ, sản xuất sản phẩm sạch.
Thì chúng ta sẽ tạo ra các hàng hóa sạch cho để phục vụ người tiêu dùng. Đó là cái mong muốn kỳ vọng chúng tôi nhất.
Từ các sản phẩm mang tính truyền thống như kẹo dừa, bánh phồng dừa, đến nay tỉnh Bến Tre đã có những sản phẩm chế biến sâu.
Và tiến tới đạt các chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm Global Gap, VietGAP đưa đến tiêu thụ tại thị trường Tết năm nay tại thành phố Hồ Chí Minh và trong cả nước.
Trong cái dịp lễ hội hội chợ này, tôi cũng kỳ vọng là được giới thiệu cái sản phẩm của Bến Tre cho thành phố Hồ Chí Minh để biết gì cái đặc sản xứ dừa của quê hương Bến Tre.
Từ đầu tháng 9 là bên chúng tôi đã chủ động làm việc với các nhà sản xuất và nhà cung cấp.
Để vừa là chuẩn bị lượng hàng, vừa là đảm bảo là với cái lượng hàng tăng lên á, thì cái chất lượng vẫn phải đảm bảo và duy trì để bảo vệ cho người tiêu dùng.
Tại siêu thị Big C An Lạc, Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã bố trí 100 gian hàng để phục vụ cho người dân và công nhân ở các khu công nghiệp huyện Bình Chánh và quận Bình Tân.
Dự kiến hội chợ sẽ thu hút khoảng 70.000 người đến mua sắm hàng hóa phục vụ Tết.